Người bệnh COVID-19 nặng tại Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19, quy mô 500 giường bệnh trực thuộc Bệnh viện Trung ương Huế tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi cả nước đang gồng mình nỗ lực chống dịch COVID-19, việc xuất hiện những kẻ phá hoại thành tựu như một giám đốc in ấn làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 cần phải bị trừng trị thích đáng. Ngày 12 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đơn vị đang điều tra mở rộng vụ giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân là ông Trần Tấn Dương, 34 tuổi,
Thường trú tại huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, có hành vi làm giả bán phiếu xét nghiệm COVID-19.
Cụ thể, đối tượng Trần Tấn Dương khai đã làm và bán khoảng 150 phiếu xét nghiệm giả COVID-19 với khoảng 150.000 đồng trên một phiếu xét nghiệm nhanh và 250.000 đồng với phiếu xét nghiệm PCR.
Qua quá trình kiểm tra tại văn phòng công ty Thiên Nhân có trụ sở tại Chu Mẫu, phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, do ông Trần Tấn Dương làm giám đốc.
Lực lượng chức năng phát hiện Dương bán cho Vũ Văn Chiến, 32 tuổi, trú ở phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, 6 phiếu xét nghiệm kết quả xét nghiệm COVID-19, trong đó.
Có 5 phiếu test nhanh và một phiếu xét nghiệm PCR của công ty cổ phần bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ với giá 1 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, Dương khai nhận sưu tầm phiếu xét nghiệm thật có dấu của công ty Hoàn Mỹ, dùng kỹ thuật scan và lưu lại trên máy tính.
Sau đó Dương chỉnh sửa thông tin cá nhân theo yêu cầu mà khách đã chuyển qua Zalo, scan dấu đỏ trên phiếu xét nghiệm thật, in màu và tự ký vào mục kỹ thuật viên, lãnh đạo bệnh viện.
Với thủ đoạn này, Dương đã làm và bán khoảng 150 phiếu xét nghiệm giả.
Hiện đối tượng đã được bắt giữ khẩn cấp để tiến hành điều tra.

Chương trình bản tin Covid-19 ngày hôm nay của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo